Loan và anh Lê Hữu Tâm, chú cùng thị trấn Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh. Hậu quả làm Loan và Tâm bị thương nặng, đang điều trị tại bệnh viện.